Chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Đinh Dậu, hiện nông dân thị xã Cửa Lò đang tích cực chăm sóc rau sạch để phục vụ thị trường Tết.
Toàn thị xã Cửa Lò hiện có hơn 45 hectare trồng các loại nông sản với hơn 800 hộ sản xuất. Để bà con nắm vững quy trình trồng rau an toàn.
Ngoài việc tuyên truyền nông dân sản xuất đúng quy cách, thị xã còn vận động các khách sạn, nhà hàng bao tiêu sản phẩm rau sạch cho bà con.
Hiện nay các chợ đầu mối ở Cửa Lò, hầu hết sản phẩm rau sạch của bà con nông dân Cửa Lò đều được tiêu thụ rất mạnh.
Các loại rau cải, rau cúc giao động từ 2 đến 3 nghìn đồng một bó, rau bầu khoảng 4 đến 6 nghìn đồng, dưa chuột khoảng 10 đến 15 nghìn đồng một kg.
Đây cũng là nguồn thu đáng kể cho nông dân Cửa Lò dịp Tết Nguyên đán.